Tiếp tục là phần tin tức giao thông đáng chú ý.
Rất đông người dân xếp hàng từ sáng sớm để chờ trải nghiệm dự án đường sắt đô thị này.
Từ 6 giờ đã có hàng nghìn người dân xếp hàng tại khu vực nhà ga Cát Linh để chờ đến lượt được phát vé lên tàu.
Dù tất cả đều đeo khẩu trang, tuy nhiên việc giãn cách rất khó thực hiện khi số lượng người chờ lên tàu quá đông.
Nhân viên tại các nhà ga đều yêu cầu hành khách rửa tay khử khuẩn và đo thân nhiệt trước khi lên tàu.
Theo thiết kế, mỗi toa được chở 240 hành khách.
Tuy nhiên, trong ngày hôm qua, ngày 7 tháng 11, thì lượng hành khách lên tàu lớn hơn con số thiết kế này khá nhiều.
Ngày hôm qua, do trùng vào ngày nghỉ nên lượng người dân đến để trải nghiệm loại hình giao thông vận tải mới này tăng cao gấp nhiều lần.